Tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN lần thứ 38.
Và các hội nghị có liên quan.
Đây là lần đầu tiên Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN thường niên được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Với sự tham gia của các bộ trưởng trưởng đoàn năng lượng 10 nước thành viên.
Ban thư ký ASEAN, Trung tâm Năng lượng ASEAN và các tổ chức.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đặng Hoàng An chủ trì hội nghị.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam đặt ra 6 mục tiêu về năng lượng trong thời gian tới.
Bao gồm thảo luận thông qua kế hoạch hành động ASEAN về hợp tác năng lượng giai đoạn 2 2021-2025.
Đến 2025, thảo luận thông qua ấn phẩm triển vọng năng lượng ASEAN lần thứ sáu.
Thảo luận thông qua mục tiêu tỷ trọng năng lượng tái tạo trong cơ cấu năng lượng khu vực ASEAN.
Đề xuất các biện pháp kế hoạch để đẩy mạnh hợp tác về tiết kiệm và hiệu quả năng lượng.
Đề xuất các biện pháp, kế hoạch cụ thể.
Để xây dựng nguồn nhân lực về quản lý tài chính và công nghệ năng lượng.
Đưa ra các định hướng, hướng dẫn để tăng cường hiệu quả hoạt động của các tổ công tác.
Nhóm làm việc về các nội dung chuyên ngành trong hợp tác năng lượng ASEAN.
Trên tinh thần của một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Cùng với sự hỗ trợ của các đối tác nước ngoài và các tổ chức quốc tế.
Các bộ trưởng, trưởng đoàn tin tưởng các cam kết về phát triển năng lượng ASEAN.
Và quá trình chuyển dịch năng lượng chắc chắn sẽ được thực hiện một cách hiệu quả.
Hướng tới mục tiêu xây dựng ngành năng lượng ASEAN bền vững và thân thiện với môi trường.